Thưa quý vị, Thanh Long là xã biên giới vùng 1 của huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Từng là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chính vì vậy, bên cạnh công tác đấu tranh triệt phá các đường dây tụ điểm buôn bán ma túy của lực lượng chức năng.
Thì nhiều mô hình vận động quần chúng nhân dân cùng chung tay phòng chống ma túy.
Làm sạch địa bàn cũng được các cấp các ngành ở đây triển khai mang lại hiệu quả.
Từ đó góp phần thay đổi bộ mặt nông thôn, tạo môi trường an toàn lành mạnh cho cộng đồng dân cư.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.

Các con giống, cây giống cho các hộ gia đình, rồi cũng như là định hướng một số cái nghề nghiệp để cho gia đình, rồi phục vụ cho gia đình.
Để có nguồn thu nhập, giữ vững cái an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Và kiềm chế làm giảm các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Cũng như là các cái tình hình buôn bán ma túy trên địa bàn bây giờ được giảm hẳn.
Không có số người nghiện là không tăng.
Từ năm 2014 đến năm 2016, theo thống kê có tới 31 bị án là người xã Thanh Long.
Trong đó có 9 người phạm tội đặc biệt nghiêm trọng về buôn bán ma túy bị kết án tử hình.
Hiện công an xã đang quản lý 26 đối tượng hình sự, 133 người nghiện.
Từ khi lực lượng công an chính quy về xã đã chủ động tăng cường bám, nắm địa bàn.
Tranh thủ sự ủng hộ của người có uy tín trong cộng đồng.
Cùng với việc phát triển mô hình, vận động quần chúng nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Gắn với phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, củng cố quốc phòng an ninh.
Thanh long đã đổi thay rõ rệt.
Thời gian trước còn hơi rắc rối tí vì ma túy tất cả này trong thời mấy năm nay thì thấy ổn rồi.
Các chú công an làm ở đây tốt và bảo đảm trật tự an ninh thì rất tốt.
Tôi thấy thì bây giờ thì các chú ở đây thì nói thật là bây giờ thì tôi thấy làm cái việc này thì tôi rất hoan nghênh.
Ngoài cái việc vào cuộc của các cái tổ chức đoàn thể, các cấp chính quyền.
Thì chúng tôi cho rằng là cái vai trò của quần chúng nhân dân.
Là quan trọng và phải làm thế nào để phát huy được vai trò quần chúng nhân dân.
Trong cái công tác phòng chống ma túy, trong cái công cuộc phòng chống ma túy.
Và từ cái ý tưởng đó và từ những cái suy nghĩ đó.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng phòng chống ma túy và công an các địa phương.
Xây dựng các mô hình chung tay cùng lực lượng công an phòng chống ma túy.
Do vậy thì công tác phòng ngừa và đấu tranh ma túy trên địa bàn Lạng Sơn.
Trong thời gian qua đạt hiệu quả rất tốt.
Và thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả của những mô hình đó.
Lan rộng, mở rộng ra và nhân rộng điển hình ra trên địa bàn toàn tỉnh.
Dù đã chuyển hóa có hiệu quả, nhưng để duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự.
Địa bàn xã Thanh Long, lực lượng công an tiếp tục rà soát, điều chỉnh.
Bổ sung chương trình hoạt động để phù hợp hơn với tình hình thực tế.
Trong đó chú trọng thực hiện quyết liệt, đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp tội phạm, vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo bình yên cuộc sống.